và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước

Trong khi ở hai khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, gió đều thổi ở mức trung bình, trời không có mưa dông nên tầm nhìn xa ở hai vùng biển huyện đảo này đều trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động lưu thông hàng hải cũng như khai thác ngư trường của bà con ngư dân.